Từ năm 2012, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có chính sách hỗ trợ ngư dân đóng mới tàu khai thác thủy sản.
Và tàu dịch vụ khai thác hải sản xa bờ.
Nhờ đó, sản phẩm khai thác thủy sản ngày càng tăng, ngư dân càng yên tâm vươn khơi bám biển.
Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng.
Đến nay, thành phố đã hỗ trợ 110 tỷ đồng cho ngư dân đóng mới 141 tàu cá.
Chính sách này đã tạo động lực cho ngư dân thành phố đầu tư tàu cá công suất 400 CV trở lên.
Vươn khơi khai thác ở ngư trường truyền thống như Hoàng Sa, Trường Sa và các vùng biển xa bờ.
Mục tiêu đến năm 2020, cơ cấu tàu cá có công suất từ 90 CV trở lên là 500 chiếc.
Nhưng tính đến đầu năm 2019, số lượng tàu cá có công suất trên 90 CV đã đạt đến 661 chiếc.
Việc thành phố tiếp tục đầu tư ban hành chính sách đặc thù.
Phát triển thủy sản.
Thành ngành kinh tế quan trọng đã góp phần phát triển kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng.